Tại buổi giao ban báo chí Thành ủy chiều ngày 22 tháng 1, ban tổ chức lễ hội Chùa Hương, lễ hội Gióng Đền Sóc, lễ hội Gò Đống Đa đã thông tin về những điểm mới trong hoạt động tổ chức lễ hội trong năm Kỷ Hợi 2019, với hy vọng năm nay lễ hội sẽ tổ chức an toàn, văn minh, đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Mùa lễ hội năm nay, những giải pháp chấn chỉnh hạn chế tiêu cực của ban quản lý một số lễ hội lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục được tăng cường để bảo đảm lễ hội diễn ra tươi vui lành mạnh.
Đối với lễ hội Chùa Hương, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức cho biết sẽ cấm hoàn toàn việc kinh doanh tại khu vực nội tự các chùa các động.
Ban tổ chức cũng cấm quảng cáo và tổ chức các dịch vụ ăn uống, chế biến từ động vật hoang dã trong khu vực lễ hội.
Với lễ hội gióng đền Sóc, ban tổ chức lễ hội đã quyết định đẩy sớm thời gian hành lễ, cũng như thay đổi hình thức rước lễ tán lộc, góp phần bảo tồn nguyên vẹn ý nghĩa lễ hội.
Cũng như làm thay đổi tư duy, nhận thức tiêu cực, thiếu lành mạnh của một bộ phận người dân và du khách, đặc biệt không để xảy ra tình trạng tranh cướp lộc.